Công an hy sinh, hai cán bộ xã và ba người dân bị thiệt mạng. Nhóm người này cũng tấn công làm hai cán bộ công an bị trọng thương.
Sau khi nhóm đối tượng dùng súng tấn công vào trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu, Ủy ban Nhân dân xã Ea Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào sáng ngày 11 tháng 6.
Lực lượng chức năng đã tổ chức các chốt chặn bảo vệ hiện trường, truy bắt các đối tượng.
Đồng cảm và chia sẻ với các cán bộ chiến sĩ ngày đêm canh gác, truy quét quyết liệt các đối tượng xấu.
Nhiều hội viên phụ nữ trong các xã đã chung sức đồng lòng góp của, góp gạo, nấu những phần cơm nghĩa tình để gửi đến lực lượng chức năng.
Những ngày này, gia đình bà Hờ Mlo, xã Ea Ninh, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk tấp nập nấu nướng, chuẩn bị cơm trưa, cơm tối cho tổ chốt chặn trong buôn.
Bữa cơm cho khoảng 20 người với các món ăn đầy đủ dinh dưỡng.
Ai cũng nhanh tay, mong sớm mang đến bữa cơm đủ chất dinh dưỡng.
Cho lực lượng chức năng đang chốt chặn trong buôn. Những cái món ăn này để mục đích là để nấu ăn.
Để động viên tinh thần tất cả anh em lực lượng dân quân cũng như là công an rồi là trong buôn làng, để động viên tinh thần, có lòng để bảo vệ, giữ gìn trật tự cho buôn làng cũng như là xã nhà của mình để cho nó yên ổn.
Tây Ninh khởi tố bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích. Trước đó, Nguyễn Quốc Thắng bị một thanh niên trú tại xã Bàu Đồn cùng với nhiều thanh niên đuổi đánh.
Đến chiều ngày 1 tháng 5, Thắng thấy thanh niên trên cùng với bốn người bạn khác đang ngồi nhậu nên Thắng điện thoại rủ Nguyễn Văn Toàn, Trần Văn Đức Tài, Trương Minh Luân đánh trả thù.
Bốn đối tượng đi lấy hung khí gồm dựa, dao tự chế xông đến chỗ thanh niên trên để đánh nhưng được mọi người can ngăn.
Bực tức do không đánh trả được, cả nhóm chửi bới, thách thức, hăm dọa đánh thanh niên trên.
Công an xã Phước Đông đã bắt giữ 4 đối tượng gồm Toàn, Tài, Luân và Thắng đưa về trụ sở làm việc.
Dù bốn đối tượng không gây thương tích cho thanh niên trên, nhưng cả bốn đối tượng đã thành lập nhóm dùng hung khí nguy hiểm, cố tình gây thương tích.
Vì vậy, công an huyện Gò Dầu đã khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng trên về hành vi cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị và các đồng chí, thời gian qua, tình hình tội phạm làm giả giấy tờ, văn bằng, chứng chỉ vẫn còn phức tạp.
Đây không phải là câu chuyện.
Mới nhưng tình trạng này diễn ra ngày càng nhiều, cần phải xử lý nghiêm minh nhằm bảo đảm sự công bằng.
Và góp phần xây dựng đội ngũ cán bộ, các cơ sở y tế đảm bảo chăm sóc sức khỏe an toàn cho người dân.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt đối tượng Trần Thị Kiều Duyên về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó cuối năm 2014, Trần Thị Kiều Duyên mua bằng tốt nghiệp cao đẳng và bảng điểm học tập toàn khóa chuyên ngành tài chính ngân hàng.
mang tên Trần Thị Kiều Duyên từ người làm bằng giả theo tin nhắn điện thoại quảng cáo.
Nhờ văn bằng giả này, Trần Thị Kiều Duyên đã được nhận vào làm việc tại Ủy ban Nhân dân xã và tiếp tục sử dụng bằng giả trên.
Để trúng tuyển vào kỳ thi tuyển dụng viên chức cho các đơn vị sự nghiệp trực thuộc Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi.
Bản thân thì cũng lo sợ là sẽ có một ngày bị phát hiện.
Nhưng mà bản thân cũng không có biết là hậu quả nó sẽ nghiêm trọng như thế này.
Vì suy nghĩ hồi đó cũng chỉ đơn giản là khi mà phát hiện thì sẽ bị đuổi việc rồi thôi chứ không có suy.
Nghĩ là không hề biết là nó sẽ bị tới mức nạn như thế này.
Người dân ở thị xã Đức Phổ bất ngờ khi hai phòng khám nha khoa này lại dùng bằng giả.
Hai anh em ruột Nguyễn Thanh Lâm và Nguyễn Thái Dương, trú tại thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Ngãi điều tra làm rõ hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, các đối tượng trên đã mua các tài liệu giả như bằng tốt nghiệp của trường Cao đẳng Y tế Quảng Nam.
Giấy xác nhận quá trình thực hành tại cơ sở y tế để nộp hồ sơ đề nghị.
Và đã được Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cấp chứng chỉ hành nghề khám bệnh, chữa bệnh.
Em có mua cái bàn của anh Trí và để nộp vô Sở Y tế để mà cấp chứng chỉ hành nghề.
Hợp thức hóa cái công việc của em đang làm.
Bởi vì đứng ghế thì bắt buộc phải có chứng chỉ hành nghề mới đứng ghế được.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã triệt phá các ổ nhóm sản xuất, mua bán giấy tờ, văn bằng, chứng chỉ giả.
Với quy mô lớn, góp phần ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này.
Phương thức thủ đoạn làm giả tài liệu con dấu ngày càng tinh vi, xảo quyệt, sử dụng kỹ thuật vi tính.
Con dấu giả, chất liệu in sao như thật nên khó bị phát hiện.
Bên cạnh đó, việc mua bán giấy tờ giả được thực hiện chủ yếu qua mạng xã hội.
Không có địa chỉ cụ thể, thông qua nhiều khâu trung gian nên gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Là những người này là không được đào tạo chuyên môn về những cái ngành nghề đó.
Nhưng sử dụng văn bằng chứng chỉ giả để lừa dối cơ quan tổ chức và cũng thông qua đó lừa dối nhân dân để thu tiền.
Thì hành vi đó đã bị cơ quan điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Mỗi công dân cần nâng cao ý thức đấu tranh với loại tội phạm này.
Bên cạnh đó, các đơn vị tuyển dụng cũng cần nâng cao trách nhiệm.
Có quy định cũng như cần xác minh chặt chẽ trong khâu tuyển chọn cán bộ viên chức.
Có như vậy, tình trạng làm giả giấy tờ, văn bằng chứng chỉ mới bị loại bỏ.